các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cướp tài sản ở tòa nhà B04, ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm. Tại thời điểm được tìm thấy, nam sinh lộ vẻ hoảng hốt và thông báo mình bị cướp một chiếc điện thoại.
Nam sinh nhờ mọi người xung quanh và bảo vệ tòa nhà ra cắt dây bị trói ở tay.
Trong clip, nam sinh nói.
Con đang đi xuống lầu 2, vừa mở cửa thang máy thì bị bịt miệng lôi ra chỗ tối.
Con vừa la lên thì nó lấy đi một điện thoại iPhone 11, laptop thì còn.
Sau đó, nam sinh này được cởi trói và kiểm tra tài sản thì xác nhận bị mất một điện thoại, ví tiền và laptop còn nguyên.
Theo mô tả của nạn nhân, thủ phạm là người cao và gầy.
Đoạn video được chia sẻ rất rộng rãi trên các diễn đàn sinh viên, ký túc xá Đại học Quốc gia Tp hcm.
Nhiều sinh viên tỏ ra hoang mang, lo lắng về sự an toàn của ký túc xá.
Sáng ngày 22 tháng 2, đại diện phòng tổng hợp, Trung tâm Quản lý Ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm cho biết, đơn vị đang tiến hành họp để xác minh.
Trao đổi trên Zing, ông Nguyễn Hữu Thủy, trưởng nhà B04 cho biết khi nhận được thông tin, ông đã hỏi bảo vệ và đi tìm các sinh viên trong video để xác minh.
Tuy nhiên, nam sinh được cho là bị cướp tấn công trong video đã đi khỏi.
Các sinh viên có mặt ở khu vực này cũng không biết nam sinh đi đâu.
Hiện trưởng nhà trường chưa biết em này là ai và ở phòng nào.
Nam sinh viên cởi trần bị trói ở ký túc xá khai báo chưa đúng sự thật.
Công an vào cuộc xác minh làm rõ vụ một nam sinh viên nghi bị cướp trói tay trong ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm, nhưng nam sinh viên lại khai báo chưa đúng sự thật.
Theo Pháp luật Online, sau khi tiếp nhận thông tin về một vụ.
Nam sinh viên nghi bị cướp tài sản trong ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm vào khoảng 21 giờ tối ngày 21 tháng 2.
Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đã phối hợp với công an phường Đông Hòa đến ký túc xá khu B để lấy lời khai nạn nhân.
Công an cũng kiểm tra hiện trường để xác minh làm rõ vụ việc.
Tuy nhiên, do nam sinh viên khai báo chưa đúng sự thật nên đang tiếp tục làm rõ.
Trước đó trên mạng xã hội, lan truyền video được cho là hình ảnh một nam sinh đã được tìm thấy sau khi bị cướp tài sản ở tòa nhà B04.
Ký túc xá Đại học Quốc gia Tp hcm.
Tại thời điểm được tìm thấy, nam sinh lộ vẻ hoảng hốt và thông báo mình bị cướp hai chiếc điện thoại.
Nam sinh nhờ mọi người xung quanh và bảo vệ tòa nhà cắt dây chói ở tay.
Sau đó, nam sinh này đã được cởi trói và kiểm tra tài sản thì xác nhận bị mất một điện thoại, ví tiền và laptop còn nguyên.
Theo mô tả của nạn nhân, thủ phạm là người cao gầy.
Đoạn video được chia sẻ rộng rãi trên các diễn đàn sinh viên, ký túc xá Đại học Quốc gia Tp hcm.
Nhiều sinh viên tỏ ra hoang mang lo lắng về sự an toàn của ký túc xá.
Ban quản lý ký túc xá đã tìm rất nhiều sinh viên cùng bảo vệ tại khu vực đoạn clip được quay và phát tán.
Mọi người không biết sinh viên trong clip đi đâu và là ai, ở phòng nào.
Để làm rõ vụ việc, phía ký túc xá đã phối hợp với công an.
Tìm kiếm nam sinh được cho là bị cướp trong ký túc xá, yêu cầu người này đến trụ sở công an cung cấp thông tin làm rõ.
Trao đổi với phóng viên Dân Trí, ông Lại Thế Tuân, trưởng phòng tổng hợp Trung tâm Quản lý Ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm cho biết.
Ngay trong tối cùng ngày, đơn vị đã báo cáo sự việc lên công an địa phương để phối hợp xác minh và làm rõ.
Ông Tuân cho hay, năm trước, bạn sinh viên này có lưu trú tại ký túc xá, không loại trừ khả năng sinh viên trêu đùa nên cần xác minh clip thật hay không.
Cơ quan công an đang làm rõ nội dung nạn nhân bị trói tay và cướp tài sản. Khi có kết quả, chúng tôi sẽ cung cấp thông tin.